Lừa đảo chiếm đoạt 5 tỷ đồng của nhiều nạn nhân, Huỳnh Kim Thanh đã bị công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố và bắt tạm giam.
Qua hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra vào năm 2018, Thanh đã vay tiền từ nhiều người.
Tuy nhiên đến hạn nhưng không có tiền vay đóng lãi nên vào tháng 7 năm 2021.
Thanh nảy sinh ý định vay tiền của người khác để trả tiền cho người vay trước đó.
Với thủ đoạn trên, Thanh đã lừa nhiều người với số tiền là trên 5 tỷ đồng.
Cơ quan công an thông báo ai là người bị hại có liên quan đến vụ việc trên.
Cần sớm đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Địa chỉ tại số 180 quốc lộ 57, ấp Long Hưng, xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Cung cấp tài liệu chứng cứ liên quan để phục vụ công tác điều tra xử lý.
Hơn một tấn sản phẩm.
Động vật đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ đang trên đường từ xã Tân Tiến.
Huyện Vĩnh Tường về thành phố Hà Nội tiêu thụ vừa bị phát hiện và ngăn chặn.
Nguyễn Vũ Hoàng bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với các đơn vị chức năng.
Phát hiện khi đang điều khiển xe ô tô trên các xe vận chuyển 24 thùng xốp chứa 1.230 kg sản phẩm.
Không có nguồn gốc xuất xứ từ động vật được bảo quản đông lạnh gồm vó heo.
Vó bò, móng giò heo rút xương, gà tây, bắp giò.
Nguyễn Vũ Hoàng cho biết đang vận chuyển số sản phẩm động vật trên từ huyện Vĩnh Tường về thành phố Hà Nội để tiêu thụ.
Tuy nhiên, quá trình kiểm tra, Nguyễn Vũ Hoàng không xuất trình được bất kỳ giấy tờ.
Tài liệu gì liên quan đến toàn bộ sản phẩm động vật nói trên.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã tiến hành tạm giữ phương tiện.
Tăng vật để tiếp tục xác minh làm rõ.
Trong quá trình kiểm tra hoạt động khai thác khoáng sản trên thượng nguồn thủy điện Đa Cha Mo.
Thuộc xã Phi Tô, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, tổ công tác thuộc công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Đã phát hiện bắt quả tang ông Khổng Văn Quý, trú tại huyện Lâm Hà, đang có hành vi khai thác cát trái phép.
Làm việc với tổ công tác, Khổng Văn Quý không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến việc cấp phép.
khai thác khoáng sản trên thượng nguồn thủy điện đa cha mo

Thấy cát từ thượng nguồn chảy về nhiều nên đã trang bị hệ thống máy nổ, máy hút và sàng lọc để khai thác cát trái phép.
Khi có người cần sẽ bán lại với giá là từ 150 đến 170 đồng một mét khối.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng ghi nhận hơn 400 mét khối cát đang được tập kết ven bờ để chờ đi tiêu thụ.
Tòa án nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã thụ lý vụ.
Án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị có liên quan.
Ngày 23 tháng 10 tới, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh có kế hoạch mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc công ty AIC và 15 bị cáo khác trong vụ án trên.
Trong số này, 4 người đang bỏ trốn và bị truy nã, bao gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn, sinh năm 1969, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Nguyễn Hồng Sơn, sinh năm 1970, Phó Tổng Giám đốc công ty AIC. Trương Thị Xuân Loan, sinh năm 1974, trưởng ban quản lý dự án 3 thuộc AIC.
Nguyễn Thị Tích, sinh năm 1962, Tổng Giám đốc công ty Mofa.
Bốn bị cáo trên bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra còn có 10 bị cáo khác bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và hai bị cáo bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Yêu cầu các bị cáo trên tự giác ra đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng.
Nếu 4 người trên vắng mặt, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh vẫn đưa vụ án ra xét xử theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, với thị trường xuất khẩu, giá gạo Việt Nam đang duy trì ở mức cao, ổn định trong nhiều tháng qua.
Trong phiên giao dịch ngày 9 tháng 10, giá gạo xuất khẩu 5% tấm ở mức 618 đô la Mỹ một tấn, tăng 5 đô la Mỹ một tấn.
Trong khi giá gạo 25% tấm giao động ổn định quanh mức là 598 usd một tấn.
Nhiều doanh nghiệp cho biết nguyên nhân khiến giá gạo 5% tấm tăng là do hiện nay.
Vụ lúa hè thu đã thu hoạch xong, trong khi lúa thu đông chưa rộ khiến nguồn cung gạo trắng thông dụng không còn nhiều.
Trong khi đó nhu cầu với mặt hàng này thì vẫn cao.
Với giá bán ra chạm ngưỡng 6,68,7 triệu đồng mỗi lượng, giá vàng SJC tại các doanh nghiệp trong nước đã lên mức cao nhất từ đầu năm.
Mức giá này cũng vượt thế giới hơn 14,4 triệu đồng một lượng.
giá vàng sgc tại các doanh nghiệp trong nước đều giá cao hơn mười bốn bốn triệu đồng mỗi lượng
giá vàng sgc đang giữ ở mức cao trong phiên sáng nay ngày mười tháng mười
Đáng chú ý, chênh lệch với thế giới được nới rộng thêm.
Tại thời điểm 9 giờ, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết từ 68,95 đến 69,65 triệu đồng một lượng mua vào bán ra, tăng 50.000 đồng một lượng.
Tương tự, công ty Việt Nam Gold điều chỉnh giá mua và bán vàng SJC thêm 80.000 đồng một lượng.
Giá mới là 68,95 đến.
cùng thời điểm trên công ty đô sĩ sĩ đã giữ ở mức cao trong phiên sáng này ngày mười tháng mười
Công ty Doji Hà Nội thông báo giá mua và bán vàng SJC từ 68,8 đến 69,7 triệu đồng một lượng mua vào bán ra, không thay đổi so với chốt phiên trước.
Theo kế hoạch số 216 ngày 21 tháng 8 năm 2023 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Hà Nội phấn đấu tỷ lệ đô thị hóa đến năm 2025 đạt khoảng 60 đến 62.
Và đến năm 2030 sẽ đạt khoảng 65 đến 75.
Đến năm 2023, 100% gia đình phủ kín hạ tầng mạng băng rộng cáp quang. Đến năm 2023 thì đã có hơn 3 trên 5 đô thị có thương hiệu được công nhận tầm khu vực và quốc tế.
Cũng theo kế hoạch này, tỷ lệ đất xây dựng đô thị trên tổng diện tích đất tự nhiên đạt khoảng 30% vào năm 2025.
Phần đầu đến năm 2030 đạt khoảng 33 đến 36%.
Cụ thể sẽ tiếp tục được xem xét trong quá trình nghiên cứu lập quy hoạch thủ đô Hà Nội.
Điều chỉnh quy hoạch chung thủ đô Hà Nội và chương trình phát triển đô thị thành phố.
Đến năm 2025, Hà Nội phấn đấu hoàn thành 100% các quy hoạch xây dựng vùng huyện, quy hoạch phân khu đô thị vệ tinh.
Quy hoạch phân khu xây dựng các khu chức năng, quy hoạch chi tiết các khu vực cải tạo, tái thiết các khu chung cư cũ.
Chương trình cải tạo, chỉnh trang, tái thiết và phát triển đô thị trên địa bàn thành phố.
Hệ thống các quy định quy chế liên quan quản lý quy hoạch kiến trúc, hoàn thành điều chỉnh các quy hoạch.
Đảm bảo điều kiện phát triển các huyện thành quận.
Tháng 10 tháng tiêu dùng số là hoạt động thường niên nằm trong chuỗi hoạt động của tháng hành động hưởng ứng.
Ngày chuyển đổi số quốc gia ngày 10 tháng 10 hàng năm.
Các ưu đãi tiêu dùng số của doanh nghiệp tham gia tháng 10, tháng tiêu dùng số năm nay.
Tập trung vào các lĩnh vực viễn thông, thanh toán số, sách điện tử, chữ ký số.
Đây không chỉ là dịp khuyến khích, thúc đẩy người dân sử dụng các sản phẩm dịch vụ số qua kênh số hóa.
Mà còn là dịp đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao kỹ năng số cho người dân.
Trong đó thì có kỹ năng mua sắm trực tuyến an toàn và hiệu quả hơn.
làm một tín đồ mua sắm trực tuyến chị nguyễn thị thương thường xuyên theo dõi

hệ thống thương mại điện tử hiện nay đang hỗ trợ và đem lại nhiều lợi ích cho người tiêu dùng
Sử dụng người lao động nước ngoài, cụ thể ít nhất 15 ngày kể từ ngày dự kiến sử dụng người lao động nước ngoài.
Người sử dụng lao động trừ nhà thầu có trách nhiệm xác định nhu cầu sử dụng người lao động nước ngoài.
Đối với từng vị trí công việc mà người lao động Việt Nam chưa đáp ứng được.
Và báo cáo giải trình với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hoặc Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Nơi người lao động nước ngoài dự kiến làm việc.
Để chào mừng Ngày Doanh nhân Việt Nam ngày 13 tháng 10, vừa qua Hội Dệt may Thêu Đan Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm đánh dấu 30 năm thành lập.
Hội dệt may thêu đan tp Hcm được thành lập từ năm 1993 với số lượng hội viên ban đầu chỉ hơn 40 doanh nghiệp.
Đến nay, hội đã phát triển được gần 200 doanh nghiệp hội viên.
Qua hơn 30 năm thành lập và phát triển, hội là cầu nối với doanh nghiệp và các cơ quan hữu quan.
Tạo điều kiện kết nối các hội viên để hình thành và hoàn thiện chuỗi giá trị trong nước khép kín.
Từ dệt nguyên phụ liệu đến cắt may thành phẩm, tăng tỷ lệ nội địa hóa, hướng đến dệt may phát triển bền vững.
Hiện tại, mặc dù tình hình chung còn nhiều khó khăn, nhưng các doanh nghiệp hội viên Hội Dệt may theo đan thành phố Hồ Chí Minh.
Đã và đang nỗ lực khẳng định mình trong chuỗi giá trị toàn cầu, phấn đấu cùng toàn ngành hoàn thành mục tiêu.
Năm 2023 đạt 47 tỷ đô la Mỹ kim ngạch xuất khẩu.
Thưa quý vị, nhằm tuyên truyền sâu rộng về mục đích, ý nghĩa, chủ đề của Ngày chuyển đổi số quốc gia năm 2000.
Và kỷ niệm Ngày Doanh nhân Việt Nam, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Cà Mau đã tổ chức nhiều hoạt động.
hưởng ứng trong hai nghìn hai mươi ba
Các hoạt động chính diễn ra trong thời gian này gồm tọa đàm chuyển đổi số du lịch tạo ra sản phẩm mới.
Giá trị mới, tọa đàm thúc đẩy chuyển đổi số trong quảng bá, tiêu thụ sản phẩm OCOP với chủ đề.
Chuyển đổi số trong quảng bá, tiêu thụ sản phẩm ô cốp.
Bên cạnh đó, cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau cũng tổ chức trưng bày, giới thiệu sản phẩm, dịch vụ, giải pháp chuyển đổi số.
Theo lãnh đạo tỉnh, Cà Mau xác định chuyển đổi số là để phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Nên chú trọng đưa chuyển đổi số đến với đối tượng thụ hưởng.
Thiết thực nhất là việc Cà Mau triển khai thí điểm tổ công nghệ số cộng đồng.
Thành viên tổ công nghệ số cộng đồng sẽ hướng dẫn người dân biết thanh toán điện tử, đăng ký khám chữa bệnh.
Hồ sơ sức khỏe điện tử, sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Thời gian qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo các cơ quan, đơn vị, người dân và doanh nghiệp trong tỉnh.
Đã tích cực triển khai nhiều hoạt động thiết thực nhằm ứng dụng các nền tảng số, thúc đẩy, quảng bá việc tăng cường sử dụng.
Các sản phẩm, dịch vụ số, phổ cập kỹ năng số vào công tác và đời sống, góp phần đẩy nhanh phát triển kinh tế số.
Xã hội số, nâng cao chỉ số chuyển đổi số của tỉnh.
Theo số liệu công bố mới đây của công ty chứng khoán VN Direct, hoạt động phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Trong quý 3 bất ngờ tăng cao gấp 2,7 lần so với quý 2 năm nay.
Và tăng 36,2% so với cùng kỳ.
Trong đó, nhóm ngân hàng phát hành nhiều nhất với tổng giá trị đạt khoảng 47.224 tỷ đồng.
Chiếm 53,2 tổng giá trị phát hành trong 3 tháng vừa qua.
Việc phát hành trái phiếu của nhóm ngân hàng trong quý 3 diễn ra sôi động nhằm đáp ứng quy định tỷ lệ vốn huy động ngắn hạn.
Cho vay trung dài hạn về mức 30.
Tiếp đến, bất động sản là nhóm ngành có tỷ trọng phát hành lớn thứ hai với tổng giá trị phát hành đạt khoảng 29.593 tỷ đồng.
Capital Land Tower đã phát hành 4 lô trái phiếu với tổng số vốn huy động lên đến hơn 12.200 tỷ đồng.
Lãi suất 1% mỗi năm, kỳ hạn 60 tháng.
Đây là mức lãi suất huy động thấp nhất trong số các đơn vị phát hành trái phiếu từ đầu năm đến nay.
Sở Công Thương tỉnh Quảng Bình phối hợp cùng Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức tuần lễ triển lãm, giới thiệu quảng bá sản phẩm nông sản, sản phẩm công nghiệp.
Nông thôn tiêu biểu, sản phẩm OCOP và đặc sản tỉnh Quảng Bình tại thành phố Hồ Chí Minh.
Điểm nhấn tại tuần lễ này của Quảng Bình chính là không gian trưng bày giới thiệu hơn 100 chủng loại hàng hóa.
Của hơn 40 doanh nghiệp hợp tác xã là các sản phẩm đạt chứng nhận sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Sản phẩm ô cốt và đặc sản có tiềm năng của địa phương.
Đây cũng là cơ hội cho các doanh nghiệp tỉnh Quảng Bình quảng bá và giới thiệu sản phẩm.
Đến các tập đoàn bán lẻ, siêu thị, nhà phân phối, sàn thương mại điện tử và người tiêu dùng tp hcm.
Cũng như du khách trong nước và quốc tế.
Đến với thành phố Hồ Chí Minh và đến với đợt xúc tiến thương mại lần này tại thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi hy vọng là được kết nối với các nhà phân phối.
Để có thể đưa sản phẩm đặc sản của quê hương Quảng Bình chúng tôi là vào được thị trường.
hiện tỉnh quảng bình có khoảng bảy cơ sở sản xuất hợp tác xã
bên cạnh đó toàn tỉnh có một trăm bốn mươi năm sản phẩm ô cốt
Được kết nối với nhà phân phối, các siêu thị, các điểm bán lẻ tại thành phố Hồ Chí Minh. Hiện tỉnh Quảng Bình có khoảng 7.000 cơ sở sản xuất, hợp tác xã. Bên cạnh đó, toàn tỉnh có 145 sản phẩm ô cốp.
Được công nhận sản phẩm ô cốt từ 3 sao trở lên.
Trong đó có 19 sản phẩm đạt 4 sao và 123 sản phẩm đạt 3 sao.
Trong đó có nhiều sản phẩm chất lượng cao, mẫu mã đẹp, bao bì đóng gói hiện đại.
Được tiêu thụ ở nhiều thị trường các thành phố lớn trong nước và xuất khẩu ra thị trường quốc tế.
Đặc trưng của Quảng Bình là một cái tỉnh Bắc Trung Bộ và có thế mạnh về thủy hải sản.
Và bên cạnh đấy thì một cái thế mạnh nữa mà trong những năm vừa rồi.
Cái định hướng của tỉnh cũng đã tập trung để mà.
Giúp doanh nghiệp định hướng đó là về cái cây dược liệu.
Bởi vì vùng phía Tây của Quảng Bình thì cũng đang phát triển rất là thuận lợi.
Và cũng như là một cái thổ nhưỡng rất là thích hợp cho các cái cây dược liệu.
Tôi nghĩ rằng là với một cái thị trường hơn 10 triệu dân của thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là một thị trường rất là tiềm năng.
Và có thể nói rằng thị trường này nếu như mà doanh nghiệp của tỉnh Quảng Bình.
Có thể tiếp cận cũng như là ký kết được với các nhà phân phối.
Cũng như là các cái doanh nghiệp.
Có cái hướng để sau này chuyển đến xuất khẩu.
Thì đó là một cái mang lại những cái giá trị rất là thiết thực, hiệu quả cho các cái doanh nghiệp Quảng Bình.
Trước tình hình kinh tế thế giới và trong nước gặp nhiều khó khăn và diễn biến khó lường.
Việc tìm kiếm và mở rộng thị trường tiêu thụ sản phẩm hàng hóa cho các doanh nghiệp là hết sức cần thiết.
Đặc biệt là việc mở rộng thị trường và kết nối tiêu thụ sản phẩm.
Với các doanh nghiệp, nhà phân phối, người tiêu dùng tại thị trường lớn.
Với hơn 10 triệu dân như thành phố Hồ Chí Minh.
Tuần lễ triển lãm giới thiệu quảng bá sản phẩm nông sản, sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Sản phẩm ô cốt và đặc sản tỉnh Quảng Bình tại thành phố Hồ Chí Minh.
diễn ra đến hết ngày mười một tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Lần đầu tiên tại Việt Nam, một bệnh viện công lập thực hiện thành công.
Đồng thời hai kỹ thuật cao chuyên sâu để điều trị cho bệnh nhân ung thư hạch.
Thông tin này vừa được các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy.
Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Nữ bệnh nhân bị ung thư hạch tái phát lần 3 được người nhà đưa vào bệnh viện Chợ Rẫy để kiểm tra.
Tại đây, các bác sĩ hội chẩn và đánh giá đây là trường hợp ung thư hạch tái phát và kháng trị.
Nên ekip điều trị quyết định chọn những phương pháp điều trị mới cho bệnh nhân.
Triển khai đồng thời hai kỹ thuật cao, chuyên sâu để điều trị cho người bệnh.
Song song vừa ghép tế bào gốc đồng loài phối hợp với phác đồ.
Điều kiện hóa diệt tủy có xạ trị toàn thân, còn gọi là TBI.
Khi mà bệnh nhân vô đến bệnh viện Chợ Rẫy, cái khối u ở hạ vị 15 cm là nó rất là bự hơn một gang tay của mình.
Và sau khi điều trị bệnh nhân ổn định và ghép thì cái khối u đã mất đi.
Và bệnh nhân nó rất là khỏe. Chính người Việt Nam mình làm được cái việc này để cho người Việt Nam mình.
Để xử lý triệt để các tế bào ung thư, bệnh nhân được hóa trị để làm sạch các tế bào ung thư.
Sau đó, TBI giống như một vũ khí giúp quét sạch các tế bào.
Còn sót lại ẩn giấu trong cơ thể. Bệnh nhân này đã được các bác sĩ áp dụng phác đồ điều trị.
Với 3 ngày liên tục xạ trị toàn thân, sau đó được theo dõi và triển khai ghép tế bào gốc đồng loài.
Như vậy, sau 10 năm chuẩn bị về nhân sự và máy móc y khoa hiện đại.
Kỹ thuật xạ trị toàn thân đầu tiên do bác sĩ Việt Nam thực hiện tại Việt Nam đã được triển khai thành công.
Mở cơ hội cho các bệnh nhân ung thư bởi phương pháp này ít tác dụng phụ, ít biến chứng và thời gian nằm viện cũng ngắn hơn.
Đây được xem là bước ngoặt.
Quan trọng, mang lại lợi ích lớn cho người bệnh, là bước tiến lớn của y học Việt Nam.
Trong điều trị các kỹ thuật cao với chi phí thấp và thời gian điều trị ngắn.
Được bảo hiểm y tế thanh toán phần lớn.
TBI giống như một cái ngôi sao trên cây thông, nó sẽ giúp cho cái vấn đề điều trị chúng ta thành công.
Nhưng mà nếu mà chúng ta tất cả các bệnh lý để chúng ta lôi ra chúng ta làm TBI á, thì thật sự mà nói nó sẽ không có lợi.
Thì do vậy thì chúng tôi cũng nghĩ rằng là làm một cái kỹ thuật mới không có dễ.
Chúng ta cần phải học hành một cách nghiêm túc và thứ hai là cũng phải phối hợp với các chuyên khoa bạn.
Thì cái đây là một minh chứng mà nói lên cái vấn đề phối hợp đa mô thức của bệnh viện Chợ Rẫy.
Đúng ra thời gian rất lâu. Đây là cái sự phối hợp giữa hai bệnh viện.
Thì giống như một cái đơn đặt hàng mà chúng tôi không giải quyết được.
Tại vì chúng ta cũng biết là ngành y tế có rất nhiều khó khăn.
Từ trang thiết bị y tế đến con người, đến nguồn lực của tài chính, rồi nguồn lực của bệnh nhân.
Theo Bệnh viện Chợ Rẫy, kỹ thuật TBI còn dành cho các trường hợp bệnh lý di căn hạch theo vùng.
Việc phối hợp đa chuyên khoa sâu tại Bệnh viện Chợ Rẫy giúp việc hội chẩn và áp dụng các kỹ thuật cao thuận lợi hơn.
Sau ghép tế bào gốc 30 ngày, bệnh nhân được đánh giá là ghép thành công và 45 ngày sau ghép thì được xuất viện.
Hiện, người này đã khỏe mạnh hoàn toàn và đi làm bình thường.
Trong tương lai, sự kết hợp giữa Bệnh viện Chợ Rẫy với các bệnh viện huyết học.
Sẽ tăng cường hiệu quả điều trị cho các bệnh nhân bệnh ung thư máu, góp phần cải thiện được chất lượng cuộc sống cho bệnh nhân.